Do ảnh hưởng của bão số 3, Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines đã hủy 10 chuyến bay đến và đi từ sân bay Cát Bi Hải Phòng, Thọ Xuân Thanh Hóa trong ngày 19 tháng 8.
Do ảnh hưởng của bão số 3 đến một số tỉnh Bắc Bộ, để bảo đảm an toàn, hãng hàng không Vietnam Airlines không khai thác 10 chuyến bay đến đi từ sân bay Cát Bi Hải Phòng, Thọ Xuân Thanh Hóa trong ngày hôm nay 19 tháng 8.
Trong 10 chuyến bay này có 6 chuyến trên đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang, Đà Nẵng và Hải Phòng.
Chuyến trên các đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh và Thanh Hóa.
Để phục vụ hành khách bị ảnh hưởng, trong ngày 19 tháng 8, Vietnam Airlines cho biết sẽ bố trí tăng thêm 2 chuyến bay trên đường bay giữa Đà Nẵng và Pleiku, 4 chuyến bay giữa Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng.
Đồng thời, ngày 20 tháng 8, hãng sẽ thực hiện tăng thêm hai chuyến bay trên đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh và Thanh Hóa.
Dự kiến bão số 3 cũng sẽ ảnh hưởng đến các sân bay Nội Bài của Hà Nội, Vinh, Điện Biên trong ngày 19 tháng 8.
Và tình hình thời tiết tiếp tục không thuận lợi tại sân bay Pleiku trong những ngày tới.
Vietnam Airlines khuyến nghị hành khách có kế hoạch đến đi từ các sân bay trên trong thời gian này nên thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình thời tiết nhằm chủ động trong lịch trình đi lại.